Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh ngày 6 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự lễ giao nhận quân năm 2023 tại địa bàn quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đồng chí trực tiếp gặp gỡ, động viên các tân binh nhập ngũ và công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm 2023, nguồn tuyển của công an các đơn vị địa phương đạt khoảng 102,4% so với chỉ tiêu được giao.
Nhiều công dân có trình độ đại học, cao đẳng đăng ký thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm nay Bộ Công an cũng có nhiều chính sách mới.
Trong công tác tuyển quân, tăng thêm cơ hội được chuyển thẳng sang chế độ chuyên nghiệp và cử đi đào tạo văn bằng hai nghiệp vụ công an.
Tại các trường Công an Nhân dân đối với các chiến sĩ nghĩa vụ trước khi nhập ngũ đã tốt nghiệp và được cấp bằng tốt nghiệp đại học chính quy đạt loại khá trở lên.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng các tân binh nhập ngũ và các công dân được tuyển chọn thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân.
Sẽ có quá trình rèn luyện, phấn đấu để trưởng thành, phát huy trách nhiệm thế hệ trẻ tham gia bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc. Khắc phục mọi khó khăn, chấp hành nghiêm pháp luật nhà nước, kỷ luật của quân đội nhân dân, công an nhân dân, các quy định của đơn vị, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Cùng với các địa phương trong cả nước, tại tỉnh Hà Nam đã long trọng tổ chức lễ giao nhận quân.
Dự lễ giao nhận quân tại thành phố Phủ Lý có Trung tướng Nguyễn Duy.
Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đợt ra quân năm nay, thành phố Phủ Lý đã lựa chọn được 217 thanh niên có đủ tiêu chuẩn về phẩm chất chính trị, trình độ văn hóa, sức khỏe lên đường làm nhiệm vụ.
Trong đó, số thanh niên tham gia nghĩa vụ công an nhân dân có 35 công dân.
Tại lễ giao nhận quân, ngọn lửa truyền thống đã được đại diện lãnh đạo thành phố Phủ Lý thắp lên và tiếng trống mở hội giao quân đã tạo cho không khí của ngày hội tòng quân thêm hăng hái phấn khởi.
Lễ giao nhận quân năm nay được thành phố Phủ Lý tổ chức trang trọng, qua đó tạo tinh thần cho các tân binh ngay từ ngày đầu ra quân, yên tâm thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng bảo vệ Tổ quốc, bảo đảm an ninh trật tự, góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp văn minh.
Còn.
thừa thiên huế
Thừa Thiên Huế sáng nay cũng đã diễn ra lễ giao nhận quân năm 2023. Đến dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2023, toàn tỉnh Thừa Thiên Huế có 1.452 thanh niên lên đường nhập ngũ, trong đó Công an Thừa Thiên Huế tuyển chọn 200 thanh niên.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền, các thanh niên đều nhận thức được trách nhiệm thực hiện nghĩa vụ công dân.
Các tân binh do Công an tỉnh tuyển chọn sẽ nhập ngũ vào các đơn vị Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, Cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Ngay sau buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng lãnh đạo các cấp đã tặng hoa, thăm hỏi, động viên các tân binh trước khi lên xe về đơn vị, đồng thời mong muốn các tân binh nỗ lực rèn luyện tốt, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.

Tốt công tác tuyên truyền và thực hiện chặt chẽ các bước trong tuyển chọn, gọi công dân nhập ngũ nên các tân binh được lựa chọn đạt tiêu chuẩn về sức khỏe, trình độ văn hóa, phẩm chất chính trị.
Ngay sau lễ giao nhận quân, các tân binh sẽ về các đơn vị trong quân đội và công an theo sự phân công, phấn đấu rèn luyện học tập và hoàn thành tốt nhiệm vụ, cống hiến sức trẻ để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trước đó, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến và đoàn công tác cũng đã có buổi làm việc với cấp ủy chính quyền địa phương huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, đánh giá cao công tác chuẩn bị trong công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ.
Trên cơ sở đó, quan tâm thực hiện tốt chính sách hậu phương, động viên khích lệ các công dân nhập ngũ quân đội và tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Cũng trong sáng nay, các huyện thành phố thuộc tỉnh Bắc Giang đã trang trọng tổ chức lễ giao nhận quân năm 2023.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ giao nhận quân tại huyện Lục Nam.
Năm 2023, tỉnh Bắc Giang đã tuyển chọn được 2.833 công dân nhập ngũ, trong đó có 285 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2023.
Tại các đơn vị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Và Công an tỉnh Bắc Giang. Trong số 285 công dân tỉnh Bắc Giang thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023, có 17 công dân có trình độ đại học.
Công dân có trình độ cao đẳng, 13 công dân trình độ trung cấp, 11 đảng viên.
Riêng huyện Lục Nam được giao tuyển chọn và gọi 403 công dân nhập ngũ, trong số công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân là 32.
Trong đó, số công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân là 32.
Sau các nghi thức của buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và các.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Giang, huyện Lục Nam đã tặng hoa động viên các tân binh.
Bày tỏ mong muốn các tân binh tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, nỗ lực học tập.
Rèn luyện, chấp hành tốt kỷ luật và nhanh chóng hòa nhập trong môi trường quân đội, công an.
Trong không khí tưng bừng rộn ràng của ngày hội tòng quân diễn ra trên cả nước.
Kế thừa truyền thống và phát huy tinh thần sẵn sàng của thanh niên, tuổi trẻ cả nước.
Các tân binh đều cảm thấy vinh dự, tự hào khi được tham gia vào quân ngũ, cùng tinh thần quyết tâm cống hiến sức trẻ.
Để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngay từ sáng sớm, đã có rất đông người thân, gia đình cùng các tân binh có mặt trong ngày hội đặc biệt này.
Ai cũng mang trong mình một cảm xúc riêng.
Trong số các thanh niên ưu tú ngày hôm nay, nhiều người đã tạm gác lại công việc.
Học tập để lên đường thực hiện nghĩa vụ cao cả.
Sau khi em tốt nghiệp đại học xong thì được dưới gọi nghĩa vụ và em lên đường thực hiện nghĩa vụ phục vụ Tổ quốc.
em sẽ cố gắng
Cố gắng học tập và sẽ cố gắng thi để cố gắng vào ngành ạ.
Vâng, hơi nghẹn ngào chị ạ.
Mọi người ở nhà yên tâm, em cố gắng phấn đấu hết sức ở trong quân đội ạ.
Nay, chất lượng giao quân tiếp tục tăng so với các năm về cả số lượng và chất lượng.
Số công dân được tuyển chọn và gọi thực hiện nghĩa vụ công an tại các địa phương được quan tâm.
Bảo đảm các tiêu chí về sức khỏe, văn hóa, tuổi đời và đối tượng là đoàn viên, đảng viên.
Và chúng tôi cho rằng vào trong lực lượng công an nhân dân được tuyển chọn hết sức quan trọng.
Vào cái vấn đề những vị trí cơ mật.
Do vậy, quá trình tổ chức sơ khám tuyển, chúng tôi cùng với lại công an tỉnh đã nắm về chất lượng chính trị.
Để tiến hành bàn giao và các bộ phận thật tốt.
Tâm thế của các thanh niên nhập ngũ vững vàng, yên tâm hơn nhờ sự quan tâm.
Theo sát động viên của các cấp ngành, từ tỉnh đến cơ sở.
Trong màu quân phục mới.
Được học tập, rèn luyện trong môi trường lực lượng vũ trang sẽ là trải nghiệm rất đáng nhớ.
Với mỗi tân binh trở thành một công dân tốt, sống có ích cho xã hội.
Mong muốn là con cháu được hoàn thành nhiệm vụ của nhà nước giao cho. Mong con đi trưởng thành. Vâng, cháu đi công an nghĩa vụ 3 năm ạ. Những cái ôm tạm biệt.
Những lời dặn dò chú đáo.
Cùng những giọt nước mắt.
Tiếp thêm động lực để các tân binh hăng hái lên đường nhập ngũ.
Vâng thưa quý vị, như vậy là từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 2.
Thanh niên trên địa bàn cả nước sẽ lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự năm hai nghìn hai mươi.
Và riêng trong ngày hôm nay 6 tháng 2 đã có 19 tỉnh thành phố tổ chức lễ giao nhận quân.
Và trong những ngày này, tại mỗi địa phương sẽ có hàng trăm người dân.
Là người thân đến để đưa tiễn các tân binh lên đường.
Tuy nhiên, nguy cơ tai nạn giao thông tại các điểm giao nhận quân sẽ tăng cao.
Nếu như mỗi người không nâng cao ý thức, nghiêm chỉnh chấp hành đúng luật an toàn giao thông.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, một xe ô tô chở tân binh từ Hải Phòng.
Về giao quân tại Trung đoàn 8 trên địa bàn huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Khi lưu thông trên quốc lộ 37.
Thì xe chở tân binh va chạm với một xe máy đi ngược chiều.
Hậu quả hai thanh niên đi xe máy tử vong tại chỗ.
Các hành vi hàng ngang, cố tình đeo bám các phương tiện.
Nhất là tại các nút điểm giao cắt khi có lượng lớn người và phương tiện tham gia giao thông.
Sẽ tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Để ngày hội tòng quân có ý nghĩa trọn vẹn.
Mỗi tân binh cũng như mỗi gia đình, lực lượng chức năng khuyến cáo cá nhân.
Cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định về luật an toàn giao thông.
Trong thời đại số 4.0, những luận điệu thù địch mà các thế lực xấu đưa ra.
Để can thiệp vào công việc nội bộ của nước khác.
Nhất là các quốc gia có thể chế chính trị xã hội chủ nghĩa.
Nhằm xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Đang lan truyền rất nhanh với phạm vi toàn cầu.
Đó là những thách thức.
Song nhìn ở một mặt thuận lợi.
Hiện truyền thông mạng xã hội với xu hướng hội tụ đa phương tiện.
Khi mà internet có tác động mạnh mẽ tới toàn bộ.
Hệ thống báo chí Việt Nam.
Thì những thông tin chính thống cũng là những thuận lợi.
Để chúng ta ngăn chặn những thông tin xấu độc hiện nay.
Và đó cũng là nội dung của tiểu mục nhận diện và đấu tranh tuần này.
Với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Chưa bao giờ thông tin được truyền đi rất nhanh, rộng rãi khắp toàn cầu.
Với chỉ một vài thao tác như hiện nay.
Đó chính là nhờ những đặc tính ưu việt của thời đại số.
Tuy nhiên bên cạnh đó.
Cũng có nhiều nhược điểm như tính chân thực của thông tin.
Cần có sự sàng lọc kỹ của người tiếp nhận.
Bởi thực tế trong nhiều năm qua.
Có rất nhiều tin giả xuất hiện như một loại virus độc hại.
Xâm nhập gây nhiễu dư luận, thậm chí làm khủng hoảng niềm tin.
Tuy nhiên, với sự phát triển của mạng lưới thông tin chính thống.
Đã được số hóa trên không gian mạng.
Nhiều người dân, trong đó có cả những Việt kiều.
Đang sinh sống rất xa Tổ quốc.
Cũng đã biết sàng lọc và lựa chọn cách tiếp cận thông tin phù hợp.
Anh Etcetera Nguyễn đã sống hơn 30 năm tại bang California, Mỹ.
Không ít lần, anh đã được tổ chức khủng bố Việt Tân.
Tiếp cận lôi kéo với những thông tin lừa phỉnh.
Nhưng anh Etcetera Nguyễn đã biết sàng lọc thông tin.
Và lựa chọn những kênh thông tin chính thống để theo dõi. Trước đây thì có một cái.

tiếp cận lôi kéo với những kênh thông tin chính thống để theo dõi
Chúng ta. Cũng theo các chuyên gia, việc chuyển đổi số các phương tiện truyền thông báo chí cùng với việc công khai minh bạch hoạt động của các cơ quan nhà nước không chỉ giúp đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng, phát triển đất nước mà còn là biện pháp phản bác đanh thép đối với các thông tin xuyên tạc, bịa đặt.
Trong thời đại khoa học công nghệ phát triển như vũ bão, việc sử dụng các nền tảng công nghệ số để phục vụ tuyên truyền, một mặt sẽ góp phần thúc đẩy quảng bá về hình ảnh một Việt Nam thân thiện, mến khách.
Một đất nước được coi là điểm hẹn của hòa bình.
Điểm đến an toàn cho bạn bè quốc tế, thì mặt khác cũng sẽ góp phần phản bác lại các thông tin tuyên truyền sai trái thù địch đối với Việt Nam, cũng như nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam với thế giới.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An vừa điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ và môi giới hối lộ diễn ra tại hai cơ sở của Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An 3701.
S có địa chỉ tại thành phố Vinh và 3702S tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An. 13 đối tượng trong đó có một giám đốc, hai phó giám đốc trung tâm và một số cán bộ đăng kiểm bị bắt giữ.
Trong quá trình điều tra, các nhân viên đăng kiểm và bộ phận hồ sơ móc nối với một số đối tượng cò bên ngoài để nhận các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ đến đăng kiểm và thống nhất nhận hối lộ số tiền từ 100 đến 1 triệu đồng một phương tiện, tùy theo mức độ để bỏ qua các lỗi và cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho phương tiện.